việc duy trì quan hệ hai nước phát triển ổn định lành mạnh là góp phần gìn giữ hòa bình ổn định
Thúc đẩy hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực, thực hiện tốt các nhận thức chung quan trọng và thỏa thuận đã đạt được, tăng cường tin cậy chính trị, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau, xử lý thỏa đáng các vấn đề tồn tại trong quan hệ hai nước nhằm đưa quan hệ Việt Trung ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa. Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhân dịp sang thăm chính thức Việt Nam vào chiều ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, khó lường, việc duy trì.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá tích cực những kết quả hợp tác trên các lĩnh vực chính trị.
Đối ngoại quốc phòng, an ninh, kinh tế, thương mại giữa hai bên thời gian qua.
Thủ tướng đề nghị Trung Quốc tích cực thúc đẩy thương mại phát triển cân bằng bền vững.
Tạo thuận lợi cho các mặt hàng của Việt Nam nhập khẩu nhiều hơn vào Trung Quốc.
Tăng cường đầu tư các dự án công nghệ cao, thân thiện với môi trường và tiêu biểu cho trình độ phát triển của Trung Quốc.
Đồng thời bảo đảm chất lượng và tiến độ của các dự án hợp tác.
Tăng cường hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu, sử dụng bền vững và hiệu quả nguồn nước qua biên giới.
Sớm ký hiệp định vận tải đường sắt mới, tạo thuận lợi cho hợp tác hàng không.
Về vấn đề trên biển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận.
và nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước.
Tích cực thúc đẩy các cơ chế đàm phán có tiến triển thực chất, tăng cường tin cậy lẫn nhau.
Tạo cơ sở giải quyết cho các vấn đề phức tạp hơn.
Bộ trưởng Vương Nghị đánh giá cao ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về các biện pháp thúc đẩy quan hệ hai nước và khẳng định sẽ tích cực thúc đẩy các lĩnh vực.
Và các vấn đề Việt Nam quan tâm, nhất là về kinh tế thương mại đầu tư.
Bộ trưởng Vương Nghị khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng.
Quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Trung Việt.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc sẵn sàng cùng Bộ Ngoại giao Việt Nam thúc đẩy hợp tác cùng có lợi.
Trên các lĩnh vực giữa hai nước, kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định, mang lại lợi ích thiết thực cho hai nước và cho nhân dân hai nước.
Công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ đã có nhiều nét đổi mới.
Vì vậy kết quả kinh tế xã hội trong tháng 10 có chuyển biến rõ nét.
Tình hình kinh tế vĩ mô vẫn duy trì ổn định, chỉ số giá tiêu dùng tháng 10 tăng nhẹ so với tháng trước.
Sản xuất công nghiệp tăng trưởng khá.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đã thông báo với báo chí kết quả trên.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ diễn ra vào chiều nay.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về thuế bình quân gia quyền đối với xăng dầu và những bất cập nảy sinh xung quanh.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Vũ Thị Mai một lần nữa lý giải nguyên nhân sinh ra chính sách thuế này.
Đó là khi Việt Nam tham gia hội nhập thì trong các biểu thuế đặc biệt ưu đãi.
Thì thuế xuất nhập khẩu xăng dầu từ Hàn Quốc là 10%, ASEAN và MFN là 20%.
Một số nước khác cũng có lộ trình giảm dần.
Vì vậy, Bộ Tài chính đã báo cáo Thủ tướng và được Thủ tướng đồng ý là để bảo đảm lợi ích người tiêu dùng, doanh nghiệp.
Công thức tính giá cơ sở thì tính theo thuế bình quân giao quyền.
Để đảm bảo cái lợi ích cân bằng, cái lợi ích giữa của người tiêu dùng, doanh nghiệp.
Thì tính trong cái công thức tính giá cơ sở.
Tính theo cái thuế nhập khẩu bình quân gia quyền.
Và trong cái kỳ điều hành vừa qua ấy, thì Bộ Tài chính cũng đã đề nghị được tính là cái thuế nhập khẩu bình quân gia quyền.
Nhưng mà tính thêm cái thuế nhập, tính thêm cái thuế, tức là tính thêm cái lượng xăng dầu của sản xuất trong nước, đó là lượng xăng dầu của nhà máy Dung Quất.
Thì chúng tôi tính là với thuế suất là 0%.
Bởi vì là trong nước thì không phải nộp thuế nhập khẩu.
Về việc chậm cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết.
Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành, đặc biệt là các bộ ngành đang quản lý các doanh nghiệp nhà nước đẩy mạnh tiến độ cổ phần hóa này.
Đặc biệt là cái vấn đề định giá, đánh giá các cái tài sản của các doanh nghiệp nhà nước.
Vì sao? Vì nếu chúng ta không có cái căn cứ chắc.
Mà căn cứ pháp lý rõ ràng để mà đánh giá định giá này.
Thì nó dễ gây ra cái vấn đề là đánh giá thấp cái giá trị của doanh nghiệp cổ phần hóa.
Và nó gây ra cái thiệt hại, cái thất thoát cái tài sản của nhà nước.
Chính vì vậy thì cái việc mà một mặt thì phải đẩy nhanh cái tiến trình này.
Nhưng mặt khác thì trong quá trình làm chúng ta phải hết sức làm hết sức là minh bạch.
Hết sức là công bằng và để bảo đảm là được cái không có cái xảy ra cái chuyện là thất thoát.
Trong cái việc là cái tài sản của nhà nước trong cái quá trình mà cổ phần hóa này.
Về cơ chế chính sách phát triển cho thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu kinh tế quan trọng.
Nên cần có cơ chế thí điểm ngay cả về vấn đề phân cấp phân quyền.
Đặc biệt là thẩm quyền hành chính của thành phố.
Bộ trưởng cho biết đây là những nội dung rất lớn.
Quan điểm tại sao đặt vấn đề thí điểm, đó là những nội dung đã có ban hành.
Ngay cả luật, pháp lệnh và các văn bản quy phạm.
Pháp luật đã ban hành nhưng trong thực tiễn có thể chưa phù hợp.
Thì phải thống nhất với nhau có cơ chế thí điểm đột phá, đổi mới và hiệu quả.
Chiều nay ngày 3 tháng 11 tại nhà Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có buổi gặp mặt.
Đoàn đại biểu học sinh sinh viên dân tộc thiểu số tiêu biểu năm 2015.
Tại buổi gặp mặt, đoàn đại biểu học sinh sinh viên dân tộc thiểu số tiêu biểu.
Báo cáo với Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng thành tích học tập.
Trong những năm học vừa qua.
Đã có nhiều học sinh sinh viên dân tộc thiểu số đạt học sinh giỏi quốc gia.
Và xét tuyển vào đại học cũng như đạt các huy chương vàng, bạc, đồng.
Tại giải thi đấu thể thao khu vực Đông Nam Á và châu Á.
Đánh giá cao những thành tích của các em học sinh sinh viên dân tộc thiểu số.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Đảng, Nhà nước luôn quan tâm và dành những chính sách ưu đãi cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là các em học sinh sinh viên, tạo điều kiện tốt nhất để các em có điều kiện.
Phát huy tài năng, trí tuệ của mình trong xã hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng mong rằng các em học sinh sinh viên sẽ giữ.
Vững thành tích đã đạt được, có nhiều đóng góp cho quê hương đất nước.
Tiếp Tổng thư ký mạng lưới lao động châu Á Thái Bình Dương Shoya Yoshida.
Vào chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định.
APEC không chỉ là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu ở khu vực.
Mà còn đi tiên phong trong việc thúc đẩy tăng trưởng bền vững. Cân.
Cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, Tổng thư ký mạng lưới lao động châu Á Thái Bình Dương Soya Yoshida đã nêu.
Những quan tâm của mạng lưới, đồng thời trao cho Phó Thủ tướng bản tuyên bố của mạng lưới gửi tới các nhà lãnh đạo APEC xem xét trong tuần lễ cấp cao tại Đà Nẵng. Là một khu vực phát triển năng động, chương trình nghị sự của APEC.
Không chỉ giới hạn trong các vấn đề kinh tế và thương mại, mà còn mở rộng sang các vấn đề liên quan đến người lao động, bao gồm phát triển nguồn nhân lực, y tế, nâng cao quyền năng của phụ nữ, di chuyển lao động.
Đặc biệt, một trong bốn ưu tiên của năm APEC 2017 là thúc đẩy tăng trưởng bao trùm và bền vững.
Trong đó phát triển nguồn nhân lực là nội dung ưu tiên cao nhằm thúc đẩy năng suất lao động.
Cũng như chuẩn bị lực lượng lao động cho tương lai trước sự phát triển nhanh chóng của khoa học công nghệ.
Việc APEC đã tổ chức các hội nghị bộ trưởng riêng về phụ nữ.
Việc làm và y tế tại Việt Nam trong thời gian vừa qua cho thấy APEC cũng rất quan tâm đến các vấn đề xã hội.
Chiều nay mùng 3 tháng 11, trong phiên thảo luận tại hội trường về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã phát biểu giải trình về những vấn đề mà các đại biểu nêu.
Tại phiên thảo luận chiều nay về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Các đại biểu bày tỏ sự nhất trí cao với những nội.
Dung như phạm vi điều chỉnh, đầu mối quản lý nợ công được quy định trong dự thảo.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau chung quanh kế hoạch vay trả nợ công, trách nhiệm của cơ quan quản lý sử dụng nợ công.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Kế hoạch vay trả nợ công hàng năm được cơ quan có thẩm quyền của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quyết định một cách chặt chẽ.
Thứ hai là bổ sung các quy định về nguyên tắc quản lý nợ công, những hành vi bị cấm.
Các quy định về quản lý huy động, sử dụng, trả nợ, trách nhiệm của tất cả các cơ quan có liên quan một cách chặt chẽ hơn so với luật quản lý nợ công năm 2000.
Thứ ba là xác định rõ thẩm quyền của các cơ quan trong việc quản lý nợ công, bao gồm Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Tài chính.
Với trách nhiệm là cơ quan chủ trì, tham mưu giúp Chính phủ trong việc quản lý nhà nước về nợ công.
Đối với việc phân công chức năng nhiệm vụ của các cơ quan quản lý nợ công, qua thảo luận còn có những ý kiến khác nhau.
Bộ Tài chính cho biết sẽ phối hợp với cơ quan soạn thảo để nghiên cứu, tiếp thu và giải trình trước Quốc hội để Quốc hội biểu quyết trong thời gian tới.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các địa phương chịu ảnh hưởng của cơn bão số 12 tại tỉnh Khánh Hòa.
Phó Thủ tướng yêu cầu cần quyết liệt di rời người dân đến nơi an toàn.
Cơn bão số 12 có cường độ gió rất mạnh kèm mưa rông lớn và sẽ tiếp cận bờ biển nước ta trong ít giờ nữa.
Hiện tại các tỉnh dự kiến bị ảnh hưởng do bão đã sơ tán tổng số 1.269 hộ trên 5.939 và dự kiến sơ tán 96.452 hộ trên 426.883 người.
Thông báo kiểm đếm 60.547 tàu trên 288.826 lao động di chuyển đến khu vực an toàn.
Cấm biển 6 tỉnh gồm Thừa Thiên Huế, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Thuận, Ninh Thuận. Hai tỉnh Khánh Hòa và Bình Định cũng đã cho học sinh nghỉ học.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó.
Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các tỉnh phải có biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân, đặc biệt là sự an toàn của người dân đang còn trên biển.
Phải di rời, hướng dẫn vào nơi an toàn trước 18 h tối ngày 3 tháng 11 và bảo vệ các công trình hồ đập.
Đây là thời điểm cần đến sự vào cuộc của các lực lượng, đặc biệt là lực lượng vũ trang quân khu 5 và các đơn vị khác đóng trên địa bàn những tỉnh có ảnh hưởng của bão.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh đến việc vừa đối phó với bão, chúng ta còn phải đảm bảo an toàn cho hội nghị APEC.
Chương trình xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Hôm nay, chính quyền Tây Ban Nha tiếp tục đẩy mạnh cuộc chiến pháp lý khi phát lệnh bắt giam cựu lãnh đạo chính quyền vùng Catalonia, ông Carles Puigdemont.
Nước Tây Ban Nha đưa ra sau khi ông này không xuất hiện trước phiên điều trần của tòa án cấp cao Madrid ngày 2 tháng 11 theo yêu cầu từ phía chính phủ Tây Ban Nha.
Ngoài ra có 4 vị quan chức khác của chính quyền vùng Catalonia cũng nằm trong lệnh bắt giữ này, song 4 người này cùng với ông Puigdemont đang lưu trú tại Bỉ.
Tuy lệnh bắt giữ này cần phải được thẩm phán của tòa án cấp cao Tây Ban Nha thông qua, song đây gần như là điều khó tránh đối với ông Puigdemont.
Bởi 8 cựu quan chức khác của vùng Catalonia dưới thời ông Puigdemont cũng đã bị tạm giam sau phiên điều trần tại Madrid.
Điện Kremlin hôm nay cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể gặp nhau vào tuần tới tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2000.
Được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng, Việt Nam và các cuộc thảo luận cho cuộc gặp lần này đang được tiến hành.
Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nêu rõ, không loại trừ về khả năng hai nhà lãnh đạo Nga và Mỹ sẽ gặp nhau bên lề hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Việt Nam, ngay sau khi chi tiết của cuộc gặp được thống nhất.
Ông Dmitry Peskov cũng khẳng định cuộc gặp lần này có ý nghĩa rất quan trọng trong việc giải quyết các vấn đề nóng của quốc tế hiện nay.
Trong khi phía Nhà Trắng cho biết cuộc gặp giữa Tổng thống Donald Trump và Tổng thống Putin có thể giúp giải quyết các vấn đề như Triều Tiên, Syria.
Cũng như vấn đề về Ukraine.
Bắt đầu từ tuần này, Tổng thống Mỹ sẽ có chuyến công du tới một số nước châu Á, trong đó có Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines, Việt Nam và dự hội nghị cấp cao APEC được tổ chức tại Đà Nẵng.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Ngoại giao Cuba công bố kết quả điều tra sơ bộ về các cáo buộc tấn công bằng sóng âm nhằm vào các nhà ngoại giao Mỹ tại nước này.
Kết quả điều tra khẳng định là không có bất cứ bằng chứng nào cho thấy đã xảy ra một vụ tấn công theo như các cáo buộc từ phía Mỹ.
Trong buổi họp báo, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba Bruno Rodrigo đã bác bỏ mọi cáo buộc từ phía Mỹ về các cáo buộc vụ tấn công bằng sóng âm nhằm vào các nhân viên ngoại giao của Mỹ.
Khiến họ có các triệu chứng lạ như mất thính giác, chóng mặt, mệt mỏi và gặp một số vấn đề về nhận thức.
Ông Bruno Rodrigo cho rằng thay vì hợp tác để cùng điều tra một cách có hiệu quả, thì chính phủ nước Mỹ lại chính trị hóa vấn đề, gây ảnh hưởng đến quan hệ giữa hai nước.
Cũng theo ông Rodrigo.
Cuba sẵn sàng đối thoại với chính phủ Mỹ một cách nghiêm túc và tôn trọng, đồng thời sẵn sàng phối hợp điều tra nhằm làm rõ sáng tỏ vấn đề nói trên.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.